Gần 40 năm sau chiến tranh, có những con đường không còn tìm thấy dấu vết trên mặt đất mà chỉ có thể tìm trong ký ức sâu nặng của những người lính năm xưa.
Đó là những con đường đi tìm các liệt sĩ hy sinh trên đất nước bạn Lào của các cán bộ chiến sĩ đội quy tập mộ liệt sĩ quân khu 2.
Chỉ riêng trong năm 2016 và giai đoạn 1 của mùa khô năm 2017, đơn vị của quân khu 2 đã tìm kiếm và quy tập được 44 mộ liệt sĩ.
Phóng viên của chúng tôi đã đồng hành trên một đoạn đường với những người lính này để cảm nhận được những khó khăn vất vả trong hành trình đi tìm đồng đội.
Hơn 3.000 bản của 47 huyện thuộc 6 tỉnh Bắc Lào có 70% diện tích là rừng với những con đường mòn hiểm trở, những dòng sông khe suối, ngọn núi thung sâu.
Tất cả đã in dấu chân những người đi tìm đồng đội.
Trên con đường ấy, họ đã đào hàng chục nghìn mét khối đất đá.
Hàng trăm km đường hào chỉ bằng sức vóc của đôi tay.
Thì chúng tôi đã xác định quyết tâm là phải tìm bằng được. Tại vì khu vực này là đơn vị chúng tôi đã tổ chức đi quy tập 4 đến 5 lần là không đều không tìm thấy. Trong chiến đấu để thắng giặc, các chiến sĩ kín đáo nấp mình giữa rừng núi và rồi cũng kín đáo nằm lại trong những hang đá, khe sâu nơi vùng rừng xa khuất này.
Đâu biết ngày sau đồng.

Những đôi tay mở đường, xới đất càng phải khẩn trương hơn. Những cái khó khăn vất vả nhất ấy là gì? Tìm mà không thấy được liệt sĩ, không thấy được mộ. Đấy là cái nỗi buồn lớn nhất của chúng tôi.
Hơn 4.000 hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam hy sinh qua các thời kỳ đã được các đội quy tập mộ liệt sĩ tìm kiếm, hồi hương từ năm 2012 đến nay.
Các liệt sĩ được người dân nước bạn lưu luyến tiễn đưa và được những tấm lòng, trái tim của biết bao đồng bào.
Đồng chí đón các anh trở về. Bởi các anh là những con người đặc biệt, những con người được hai đất nước ghi công.
Mỗi mảnh đất, mỗi tên làng nước bạn vẫn còn thấm đẫm máu, nước mắt và nụ cười của các chiến sĩ quân tình nguyện Việt Nam.
Và hôm nay có biết bao nước mắt tiếc thương đón các anh về quê cha, đất mẹ.
Nhưng hành trình thiêng liêng của các đội quy tập mộ liệt sĩ vẫn chưa dừng lại. Bởi.
Ở phía những ngọn núi xa mờ trên nước bạn Lào và Campuchia, hương linh các liệt sĩ vẫn đang mong chờ một ngày được trở về đất mẹ Việt Nam.